Có sức khỏe nó có thể ra ngoài nó kiếm tiền.
đôi mẹ nhà em thì rất là bè đấy
thôi tiền mừng tuổi thì có một triệu rồi
Tốt việc gì phải mua. Con tiền đâu con mua? Con lấy tiền gì đâu? Tiền con tiết kiệm được. Không được. Con Không, nhưng bây giờ bạn Lớp ai dùng điện thoại này bây giờ xịn Phải biết nhà mình như thế nào chứ. Không được. Em ơi thông cảm nhá, chị không đồng ý cho nó mua cái điện thoại này đâu. Con làm gì việc của con, tiền mừng tuổi mà. Thế con có biết tiền đấy ở đâu ra?
không được đâu con cái tiền này cất đi để dành để mua sách vở

Tự tiền kiếm được tiền thì con mua. Chứng kiến cuộc cãi vã giữa ba nhân.
mẹ vẫn mua cho con rồi mua cái đôi mấy trăm
Mua thì em mới ship đến đây. Con nghe lời mẹ. Bây giờ ship đến xong rồi mẹ bảo không mua. Ôi, tiền của con mà bây giờ lớp ai cũng dùng mẹ bắt con dùng cái máy kia. Cái thằng này, mày có muốn bắt bò đâu? Tao tát cho mày mấy cái bây giờ. Nào vừa đây. Đưa cho cô ấy điện thoại, nhanh. Mẹ bắt con dùng cái máy kia. Mẹ có bắt con dùng cái máy kia.
con có tiền mừng tuổi đây rồi
mẹ đắt tiền lắm mẹ không nổ tiền mua đâu
lúc trước đi đôi kiểu như này bây giờ mẹ bắt con đi đôi kia
Máy xem nào. Bao nhiêu tuổi rồi?

không không thích như thế con mua cho bạn bè bạn bè cơ
mẹ chỉ cần con học giỏi thôi không phải lo bạn cười
con cứ học giỏi chẳng đến nào nó cười con cả

Anh khuyên bây giờ mình đang đi học.

Dùng cái điện thoại này nhá. Thấy chưa? Thấy không thấy chưa? Anh đang dùng cái điện thoại này thôi mà anh đi.

con mua cái đôi giày bình thường thôi

Rồi em mua cái gì? Em quyết cái gì?
nó lớn lớn rồi mua sau bây giờ thì
Trong những cái may mắn đầu năm.
Thì mình làm sao mình để dành cái tiền.
em học lớp chín rồi ạ
Tập.
đôi này nhá đôi này là đang là hai triệu ba
hơi cao chứ lớp chín đúng không
em có đủ tiền mua đôi này chưa

Năm nay con cuối cấp rồi phải chi bao nhiêu tiền đấy.

hãng này có em muốn mua hãng ec này anh cũng có

Chơi cùng. Đi, nghe lời mẹ, mua sách vở học hành, còn bây giờ nhà mình điều kiện như thế còn mua cái đôi.

Thích đôi giày này.

Thì mình thấy là xã hội bây giờ, trẻ em bây giờ công nhận thật là rất là đua đòi ấy.
Theo mình thì vì điều kiện gia đình.
Với cả thứ hai là lứa tuổi của bạn ý.
Không nên mua những cái món đồ nào quá đắt tiền như vậy.
Trước hành vi tiêu tiền chưa đúng cách của con trẻ.
Hãy nhẹ nhàng khuyên nhủ con, trước mắt cùng về nhà để nói chuyện rõ hơn.
Tránh gây nên sự cãi vã to tiếng nơi đông người, làm con cảm thấy xấu hổ.
Em nghĩ là nên khuyên nhủ nhẹ nhàng hơn ạ.
Nơi đông người cũng không nên.
Nói thế các em cũng sẽ ngại hơn.
Doanh nghiệp vẫn coi nhẹ nhàng hơn ạ.
Từ bé cô đã quản lý tiền với các con.
Không phải là hàng ngày cô cho tiền hoặc hàng tháng cô cho tiền đâu.
Việc gì cần thiết phải đúng cô mới cho tiền để các bạn ấy sinh hoạt.
Nói chung là có cái ý thức từ bé.
Nhá, chứ không phải một nhóc chốc một lát như này mà dạy con được đâu.
Không có cho sử dụng tiền thoải mái.
Và phải quản lý tiền ở nhà.
Vì nhiều khi các bạn ấy không được sử dụng tiền.
Các bạn có thể tìm cách khác các bạn đi lấy.
Hãy giúp con lên kế hoạch chi tiêu lâu dài với tiền mừng tuổi.
Khi con sử dụng số tiền đó.
Hãy quan sát, quản lý và điều chỉnh ngay nếu thấy có sự bất cập.
Con có thể tự mua đồ dùng học tập.
Một chuyến đi du lịch cùng với các bạn.
Hay một món đồ yêu thích mà bố mẹ cảm thấy phù hợp.
Với cách làm này.
Vừa có thể giúp con biết cách sử dụng đồng tiền hợp lý.
Vừa dạy con sống có kế hoạch.